Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Đối với 7 bị can gây rối trật tự trước trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vào tối ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ 20 h đến 24 h ngày 11 tháng 6, các bị can gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Văn Minh.
Nguyễn Phương Đông, Nguyễn Minh Hải, Trần Thị Ngọc, Nguyễn Đình Vũ cùng chú tại thành phố Phan Thiết và Nguyễn Văn Mạnh.
Trú tại xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, có hành vi tụ tập trước trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Để tham gia cùng với các đối tượng khác hò hét, ném đá, bom xăng tự chế vào lực lượng công an đang làm nhiệm vụ bảo vệ trật tự công cộng.
Gây ồn ào, hỗn loạn, mất an ninh trật tự tại khu vực này. Phiên tòa đã thu hút đông đảo người dân tham gia.
Đây là một cái việc làm cần thiết mà cũng kịp thời, có thể nói để cho người dân và tất cả người dân Phan Thiết, Bình Thuận chúng ta hiểu rõ hơn nữa về những cái hành động của những cái người mà gây rối.
Theo dõi suốt cả buổi sáng đến giờ, từ cái bản án.
Tới cái luận tội, rồi đến cái mức mà nghị án thì tôi thấy là làm việc rất là công tâm.
Qua đó thì cũng mong muốn là mọi người dân sau khi xem cái vụ việc này thì đấy là một cái bài học đắt giá cho bản thân mình.
Nếu như mà có một cái vụ việc nào đó thì bà con phải có nhận thức đúng, phải có những cái hành vi đúng, không có nghe theo những người xấu xúi giục.
Bản thân mình phải hiểu cái việc làm của mình để không gây những cái tai họa xấu cho bản thân, gia đình và cộng đồng xã hội.
Sau khi tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định, chủ tọa phiên tòa đã tuyên án 4 bị cáo Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Văn Minh, Nguyễn Phương Đông, Nguyễn Văn Mạnh 30 tháng tù giam.
Tháng tù giam đối với hai bị cáo Trần Thị Ngọc và Nguyễn Đình Vũ, còn Nguyễn Minh Hải xử phạt 18 tháng tù cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 30.